Ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Tây Ninh.
Từ đầu năm 2023 tới nay, Công an tỉnh Tây Ninh đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về trật tự xã hội, ma túy, kinh tế.
Đặc biệt thời gian qua, Công an tỉnh Tây Ninh đã đấu tranh triệt phá với các đường dây mua bán ma túy từ Campuchia vào Việt Nam qua đường Tây Ninh.
Từ đầu năm đến nay đã phát hiện 52 vụ, điều tra làm rõ 52 vụ, 75 đối tượng, thu giữ khoảng 17,5 kg ma túy heroin, 54,9 kg ma túy tổng hợp.
Công an tỉnh Tây Ninh cũng đã chủ động nắm tình hình, không để hình thành các băng ổ nhóm.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Tây Ninh đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã chỉ đạo Công an tỉnh cần tiếp tục đổi mới công tác lãnh đạo chỉ đạo, xây dựng Đảng gắn liền với xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ lưu ý, Công an tỉnh Tây Ninh phải tăng cường công tác nắm tình hình, làm tốt công tác nghiệp vụ, bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Đặc biệt là khu vực biên giới, củng cố phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thực hiện tốt công tác cán bộ.
Quan tâm đến quy hoạch, chọn nguồn nhân sự, coi trọng giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng chỉ đạo Công an tỉnh Tây Ninh quan tâm tới việc xây dựng lực lượng công an xã chính quy, vững mạnh về tư tưởng, chính trị, có trụ sở làm việc độc lập, đủ sức hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.